Thế nhưng tại các hồ lớn trên địa bàn thủ đô, người dân ngoài phóng sinh cá thì còn thả thêm những đồ thờ cúng như là bát hương, chân hương, ban thờ, cho vàng mã, gây mất vệ sinh ao hồ và mất mỹ quan đô thị.
Năm nay nhiều bạn trẻ đã thành lập các nhóm tình nguyện thu giúp người dân thả cá và thu gom rác, nhắc nhở người dân nâng cao ý thức bảo vệ môi trường, vứt túi ni lông đúng nơi quy định.
Tại Hà Nội, cầu Chương Dương, cầu Long Biên, Hồ Tây là những điểm phóng sinh cá lớn của người dân thủ đô.
Để nhắc nhở người dân nâng cao ý thức bảo vệ môi trường, vứt túi ni lông đúng nơi quy định khi thả cá, nhóm cá chép được thành lập bởi những bạn trẻ với tựa đề "Thả cá đừng thả túi ni lông" đã có những kế hoạch rất cụ thể.
Qua rất nhiều năm quan sát ở các sông hồ Hà Nội, người ta đi thả cá.
Thường thả thêm cả túi ni lông và đồ vàng mã nên là rất là ô nhiễm.
Thế nên là chúng em đã nghĩ ra cái slogan là thả cá đừng thả túi ni lông.
Hoạt động của chúng em thì là bọn em sẽ thả cá giúp người dân, thả cho giúp người dân và xin lại túi ni lông.
Rồi là chúng em cũng sẽ hóa bàn thờ và các đồ thờ cúng trên bàn thờ rồi mới rải tro xuống sông.
Mong muốn của đội mình là mỗi một năm số số người tự tự động bỏ những túi ni lông và tự động và bớt tự động.
Túi lông mà bớt những cái hành vi xả rác môi trường gì và xuất hiện thêm nhiều cái điểm cầu tiếp theo ở Hà Nội để cho môi trường càng ngày càng sạch hơn.
Đây là một hoạt động ý nghĩa.
Em cũng sống ở gần khu này á, thì thấy thường đi qua đây là thấy người dân vứt cả túi cả cá xuống.
Sau mỗi lần như thế thì sông nó đầy túi ni lông và rác thải.
Em thấy như thế mà túi ni lông lại không phân hủy được.
Em mới là sinh viên năm 2 thôi ạ, mà em cũng có tham gia khá nhiều hoạt động tình nguyện.
Mà em thấy hoạt động này, tình nguyện này khá ý nghĩa và có thể giúp đỡ được.
Nếu mình không trực tiếp giúp đỡ từng người một nhưng mình có thể giúp đỡ được môi trường và ảnh hưởng đến cả cuộc sống của mỗi người.
Thông qua các hoạt động tuyên truyền cụ thể, có trách nhiệm xã hội cao, ý thức của nhiều người dân đã có sự chuyển biến tích cực.
Bằng chứng là qua các năm, số túi ni lông bị vứt vương vãi tùy tiện ra môi trường đã giảm đáng kể.
Đây là một tín hiệu vui, khích lệ các tình nguyện viên trẻ tuổi bất chấp mưa rét gác trụ trên cây cầu lịch sử của thủ đô để hướng tới một hành động thanh lịch của cư dân Hà Thành.
Theo tôi cái việc này rất là nhỏ nhưng mà ý nghĩa của nó rất là lớn.
Và tôi muốn là nhắc nhở các người dân là nêu cao ý thức, trách nhiệm với môi trường, giữ gìn quả đất xanh sạch đẹp.
đấy và tôi muốn nhắc nhở các người dân là nêu cao ý thức trách nhiệm với môi trường giữ gìn quả đất xanh xanh đẹp
và tôi muốn nhắc nhở các người dân là nêu cao ý thức trách nhiệm với môi trường giữ gìn quả đất xanh đẹp